Trong chiều nay, vị trí tâm bão sẽ ở vào khoảng 21,3 độ Vĩ Bắc, 113,2 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, giật cấp 17.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 25 km, đi vào đất liền phía nam các tỉnh Quảng Đông.
Quảng Tây Trung Quốc và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 25 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành vùng áp thấp.
Trên khu vực phía nam tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Do ảnh hưởng của bão, từ chiều mười 6 tháng 9, ở vùng biển Bắc Vịnh Bắc Bộ có mưa bão.
Gió mạnh dần lên cấp 7, cấp 8, đến đêm tăng lên cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Với những con sóng biển cao từ 4 đến 6 mét và biển động rất mạnh.
Còn với đất liền, hiện tại tâm bão còn cách đất liền nước ta khoảng 500 đến 600 km.
Với tốc độ di chuyển như đã dự báo thì phải chiều tối và đêm nay hoàn lưu bão mới tác động đến nước ta.
Vì thế trong ngày hôm nay, miền Bắc tiếp tục nằm trong trường gió phân kỳ Bắc đến Tây Bắc.
Do bão số 6 tạo ra nên thời tiết chủ đạo ở Bắc Bộ trong ngày hôm nay sẽ vẫn là ít mưa.
Khu vực Tây Bắc Bộ trời vẫn có nắng mạnh và nhiệt độ vẫn ở mức cao.
Thậm chí một số nơi có thể có nắng nóng cục bộ như là Mường Tè, Mường Lay hay là cả Mường La.
Trong khi đó ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, trong khoảng.
Thời gian từ nay đến 16 giờ chiều thì trời vẫn sẽ tiếp tục có nắng.
Tuy nhiên, từ sau 17 giờ chiều, khi hoàn lưu phía tây của bão số 6 tiến sát hơn về phía đất liền.
Khu vực Đông Bắc của Bắc Bộ sẽ chuyển nhiều mây hơn và bắt đầu có mưa.
Trước tiên sẽ là hai khu vực Quảng Ninh và Hải Phòng.
Từ khoảng nửa đêm mưa sẽ xảy ra nhiều ở khu vực Đông Bắc.
Nhưng mưa to rồn rập sẽ bắt đầu từ sáng mai và kéo dài đến tận ngày mười chín tháng chín.
Với tổng lượng mưa ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ ước tính từ 200 đến 300 mm.
Núi phía Bắc có nơi trên 300 mm. Ngoài mưa lớn thì ở khu vực các tỉnh Lạng Sơn, Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình hay là Nam Định.
Ngày mai còn có gió bão mạnh cấp 6, cấp 7.
Riêng khu vực ven biển phía bắc của tỉnh Quảng Ninh còn có gió mạnh tới cấp 8.
Vì thế bà con cần có phương án chẳng chống nhà cửa, di rời trú tránh vào nơi an toàn.
Cũng chịu tác động của trường phân kỳ gió bắc đến tây bắc.
Vì thế trong ngày hôm nay, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến tận.
Bình Thuận vẫn tiếp tục có nắng.
Tuy nhiên, từ tối trở về đêm, dưới tác động của hoàn lưu bão số 6.
Ở hai khu vực là Thanh Hóa và Nghệ An sẽ bắt đầu có mưa.
Thậm chí từ sáng ngày mai tại đây sẽ có mưa to đến rất to.
Với tổng lượng mưa từ ngày mai cho đến hết ngày 19 tháng 9 ước tính là từ 100 đến 200 mm.
Riêng phần phía Tây, lượng mưa còn có thể lên tới trên 200 mm.
Vì thế người dân nơi đây cũng cần phải đề phòng với hiện tượng lũ quét và trượt lở đất.
Xu hướng tăng mưa cũng diễn ra với các tỉnh.
Thành phía Nam, nguyên nhân là do gió mùa Tây Nam ở cả hai khu vực là Tây Nguyên.
Cũng như nam Bộ đang có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Dự báo trong chiều tối và đêm nay trên cả hai khu vực này sẽ có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to. Nguy cơ cao kèm theo lúc xoáy và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nên người dân cũng cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.